Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi làm việc với Tổng công ty cấp nước Thành phố Hồ Chí Minh Sawaco.
Về tình hình thực hiện nhiệm vụ sản xuất, cung cấp nước sạch trên địa bàn năm 2016 và chương trình công tác năm 2017.
Theo đó, đồng chí Đinh La Thăng đã chỉ đạo Sawaco cần bảo đảm việc cung cấp nước sạch phục vụ nhu cầu của người dân và giảm thất thoát nước dưới 10%.
Đồng chí Đinh La Thăng yêu cầu Tổng công ty cấp nước Sài Gòn Sawaco tập trung đẩy nhanh tiến độ, nâng cấp mở rộng hồ chứa nước thô cũ.
Phối hợp đồng bộ với các ngành xây dựng công viên kết hợp hồ nước thô mới, ứng dụng khoa học công nghệ trong quản lý, xử lý, kiểm tra, điều tiết.
Cung ứng nguồn nước sạch nhằm bảo đảm an ninh nguồn nước của địa bàn thành phố. Đồng thời giải quyết có lộ trình không sử dụng nguồn nước ngầm.
Đẩy mạnh tuyên truyền sử dụng nước sạch và đến năm 2020 phải giảm thất thoát nước dưới 10% so với tỷ lệ thất thoát nước vào cuối năm 2016 là gần 29.
Tức mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh mất hơn 565.000 mét khối.
Đồng chí Đinh La Thăng nhấn mạnh, cung cấp nước sạch chính là một trong những mục tiêu của thành phố nhằm nâng cao chất lượng sống cho người dân.
Ngành cấp nước cần đẩy nhanh tiến độ xã hội hóa đầu tư phát triển cung cấp nước sạch, tạo ra môi trường kinh doanh, cạnh tranh lành mạnh cho các nhà đầu tư cùng tham gia.
Sawaco cũng cần công khai về giá nước và nếu cần có thể đề xuất thay đổi cơ cấu giá nước cho phù hợp.